Tại Quảng Ngãi, giấy chứng nhận đầu tư của dự án đầu tư khu liên hợp sản xuất gang thép Hòa Phát Dung Quất tại khu kinh tế Dung Quất có quy mô vốn đầu tư khoảng 3 tỷ đô la Mỹ vừa chính thức trao cho tập đoàn Hòa Phát.
Dự án thép Hòa Phát có diện tích trên 372 hectare, trong đó gần 340 hectare xây dựng nhà máy và gần 27 hectare xây dựng cảng chuyên dùng.
Dự án có tổng vốn đầu tư 60.000 tỷ đồng, là dự án thép lớn nhất miền Trung hiện nay, công suất 4 triệu tấn trên một năm với các sản phẩm chủ yếu là thép xây dựng, thép cuộn.
Dự án được chia thành hai giai đoạn và hoàn thành trong 4 năm. Sản phẩm giai đoạn 1 gồm 2 triệu tấn thép thanh vằn, thép dây cuộn trên một năm và giai đoạn 2 là 2 triệu tấn thép trên một năm, thép dẹp cuộn.
Dự kiến doanh thu từ sản xuất thép khoảng 2 tỷ usd trên một năm và tạo công ăn việc làm cho 8.000 lao động, đóng góp cho ngân sách 4.000 tỷ đồng mỗi năm.
Dự án thép Hòa Phát được đầu tư trên cơ sở kế thừa dự án Liên hợp thép Quang Lian Dung Quất đã được đầu tư 10 năm nhưng đình trệ.
Do vậy, dự án này vẫn nằm trong quy hoạch phát triển hệ thống sản xuất và phân phối thép giai đoạn đến năm 2020, có xét đề năm 2025 của Việt Nam.
Dự án được Thủ tướng Chính phủ chấp nhận chủ trương đầu tư vào tháng 1.